Tại Đồng Nai, tình trạng vứt rác thải công nghiệp ra môi trường đang diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là vào dịp cuối năm khi mà các doanh nghiệp tiến hành vệ sinh tổng thể.
Điều này khiến cho môi trường hết sức ô nhiễm, gây ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Khu vực các mỏ đá tại xã Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai những ngày gần đây.
Luôn trong tình trạng bốc mùi hôi thối vì khói bụi từ rác thải đổ trộm, có nơi lên tới hàng trăm mét khối.
Chủ yếu là rác thải công nghiệp từ các nơi khác đưa về đây đổ trộm, khiến người dân hết sức bức xúc. Ảnh hưởng là ảnh hưởng cái coi như là mùi hôi thối, là coi như ảnh hưởng cái nguồn nước sinh hoạt của nhân dân.
Qua tìm hiểu, khu vực các mỏ đá sau khi ngừng khai thác đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Giao cho Trung tâm Phát triển Quỹ đất của tỉnh quản lý.
Theo quy hoạch, những khu vực này sẽ phát triển các khu du lịch.
Nhưng do hầm đá sâu đến cả 100 mét nên nhiều năm qua không có bất kỳ doanh nghiệp nào dám đến đầu tư.
Do đó, nhiều đối tượng lợi dụng khu vực này để chống đã mang rác thải công nghiệp chưa qua xử lý đến đổ trộm.
Tụi này sẽ sắp tới sẽ lập chốt bảo vệ và thậm chí có thể gắn camera để mà theo dõi.
Tại vì lúc mình không thường xuyên được.
Cái thứ hai á, là trước đây là đã có hàng rào và các đối tượng tự phá hàng rào của mình.
Và sau đó là về phía trung tâm có phối hợp với các cái đơn vị mỏ đá trước đây là đã thực hiện là đổ đá, đá bự á, đá rất rất là lớn để mà chặn ngang đường, chặn ngang đường.
Thì nó cũng giảm được một khoảng thời gian rất là dài.
Tuy nhiên thì trong cái thời gian vừa qua lại xuất hiện một trường hợp là nó dùng xe ủi vô lúc nào mà buổi tối và nó ủi bung cái đường ra là nó lại vào đổ tiếp, và tụi này tiếp tục ngăn chặn.
Hiện nay thì về phía trung tâm đang lên phương án là xây dựng hàng rào.
Bê tông kiên cố luôn, tức là đổ làm hàng rào chặn lại.
Thời điểm từ nay đến Tết Nguyên đán, tình hình đổ trộm rác thải nhiều khả năng sẽ tiếp tục diễn ra phức tạp và gia tăng vì nhiều nhà máy tổng vệ sinh trước Tết.
Do đó, các lực lượng chức năng ở Đồng Nai và chính quyền địa phương cần tích cực vào cuộc, tăng cường kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.